Sáng nay, 89.000 sĩ tử Hà Nội sẽ tiếp tục với môn thi cuối là toán để dự tuyển vào các trường trung học phổ thông công lập trên địa bàn.
Sau môn ngữ văn và ngoại ngữ được đánh giá là vừa sức, nhiều thí sinh tỏ ra tự tin cho môn thi cuối này.
Các thí sinh thi môn toán trong 120 phút, bắt đầu từ 8 giờ sáng.
Đề thi gồm các câu hỏi theo yêu cầu chuẩn kiến thức, kỹ năng thuộc chương trình trung học cơ sở hiện hành.
Đã được tinh giản theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Chủ yếu nằm trong chương trình lớp 9, bảo đảm 4 cấp độ: nhận biết, thông hiểu, vận dụng thấp, vận dụng cao.
Do hai môn thi trước là ngữ văn và ngoại ngữ, đề thi tương đối dễ thở, vì vậy nhiều bạn thí sinh tỏ ra tự tin cho môn thi cuối.
Trái lại, nhiều phụ huynh không khỏi lo lắng bởi có thể điểm chuẩn đầu vào các trường cũng sẽ cao.
Những em dự thi hệ chuyên của bốn trường trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam, chuyên Nguyễn Huệ.
Chu Văn An và Sơn Tây, sau khi thi ba môn theo lịch chung, sẽ làm bài thi chuyên vào chiều nay 18 tháng 7 và sáng mai 19 tháng 7.
Học sinh trúng tuyển dự kiến nhập học từ ngày 3 đến ngày 5 tháng 8, nộp hồ sơ bổ sung từ ngày 12 đến ngày 15 tháng 8.